Sáng ngày 19 tháng 5, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bến Nhà Rồng, nơi cách đây 108 năm.
Ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm và những nén hương thơm.
Kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã cống hiến suốt đời vì nền độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp hcm.
Xin hứa với Bác, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng.
Quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh hiện đại, nghĩa tình cùng với cả nước và vì cả nước.